Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên vừa chỉ đạo các ngành liên quan và chính quyền địa phương phối hợp.
Trong việc định hướng phát triển nghề nuôi tôm hùm ở ba vùng trọng điểm là thị xã Sông Cầu, huyện Tuy An và Đông Hòa.
Theo đó, hai huyện là Tuy An và thị xã Sông Cầu phải lập phê duyệt quy hoạch chi tiết các vùng nuôi tôm hùm lồng.
Theo quy hoạch tổng thể, triển khai đăng ký, đánh số các lồng nuôi thủy sản theo phân cấp.
Tiến đến lập bản đồ, hồ sơ số hóa để phục vụ công tác quản lý thuận lợi và hiệu quả.
Đối với huyện Đông Hòa, thực hiện nghiêm chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh về sắp xếp nuôi tôm hùm tạm thời.
Trong vùng nước 100 hectare chỉ định, không cho tăng lồng nuôi và mở rộng vùng nước.
Phú Yên có hơn 3 hộ nuôi tôm hùm với 24 lồng, sản lượng tôm thương phẩm trung bình hàng năm rơi vào khoảng 750 tấn.
Trong đó thị xã Sông Cầu là vùng nuôi tôm lớn nhất với gần 2.300 hộ nuôi và hơn 16 lồng.
Trong tháng 6 vừa qua, tại địa phương này có hơn 23.500 con tôm hùm bị chết hàng loạt do ô nhiễm nguồn nước.
Tổng thiệt hại hơn 9 tỷ, có hộ thua lỗ gần 800 triệu đồng.
Theo chính quyền các địa phương và ngành nuôi trồng thủy sản tỉnh Phú Yên.
Việc lập quy hoạch chi tiết cho vùng nuôi tôm hùm là vô cùng cần thiết và phải được thực hiện từ lâu.
Tránh thiệt hại cho người nuôi tôm, tuy nhiên do kinh phí quá lớn nên rất khó triển khai.